Tại Tuyên Quang, Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã tổ chức lễ khánh thành nhà truyền thống của Đảng bộ khối.
Công trình được xây dựng tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Công trình nằm trong quần thể di tích chiến khu Việt Bắc là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống.
Cho lớp lớp cán bộ, đảng viên Đảng bộ khối các cơ quan trung ương và đồng bào các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Có ý nghĩa lớn về chính trị, đồng thời tri ân các thế hệ cán bộ, đảng viên các cơ quan trung ương qua các thời kỳ.